Ngay sau khi lễ ký kết Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Vũ Đại Thắng.
Bộ trưởng Bộ Môi trường Kinh doanh Thương mại và Doanh nghiệp của Rumani Stefan Radu Opra.
Nhằm cung cấp thêm những nội dung liên quan đến hai hiệp định quan trọng này.
Tại buổi họp, trả lời câu hỏi về việc có đến 70% doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Không nắm được thông tin về EVFTA, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh khẳng định Bộ Công Thương đã có chương trình.
Phối hợp với các hiệp hội ngành hàng, các doanh nghiệp, người dân để cung cấp thông tin đến nhân dân.
Kịp thời nhất. Bộ trưởng cũng lưu ý là để tận dụng được ưu đãi từ hiệp định, doanh nghiệp cần bảo đảm.
Sản phẩm của mình đáp ứng yêu cầu về quy tắc xuất xứ.
Thì vì vậy các doanh nghiệp của chúng ta cần phải nghiên cứu để tổ chức lại.
Các cái chiến lược của chúng ta trong thâm nhập thị trường cũng như là trong các cái hoạt động sản xuất đầu tư.
Kinh doanh của mình để từ đó đảm bảo được cái năng lực cạnh tranh và cái sự phát triển của chúng ta phù hợp.
Đáp ứng được những yêu cầu cao của cái thị trường châu Âu. Và nếu được như vậy thì chắc chắn chúng ta sẽ có.
Cái điều kiện không chỉ tiếp cận với thị trường châu Âu mà còn chung với cả các cái nền kinh tế ở các khu vực khác.
Và cái thứ ba nữa là chúng tôi cho rằng trong thời gian đấy thì là trong các hoạt động thương mại thì các cái doanh nghiệp.
Của chúng ta sẽ phải đối mặt với rất nhiều các cái hoạt động tranh chấp thương mại cũng như đầu.
Tư. Và vì vậy những cái cơ chế xử lý các cái tranh chấp thương mại đầu tư cũng là.
Những cái nội dung mà Chính phủ đang rất quan tâm và xây dựng trong những cái kế hoạch để hỗ trợ cũng như.
Cùng với các doanh nghiệp để đảm bảo bảo vệ những quyền lợi chính đáng của mình ở trong các hoạt động.
Thương mại, đầu tư cũng như hợp tác nói chung. Về việc Việt Nam đã có sự chuẩn bị như thế nào.
Để đối phó với các vụ kiện, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư nêu rõ, Chính phủ đã nhanh chóng.
Hoàn thiện các thể chế chính sách, đặc biệt là các vấn đề về đầu tư kinh doanh liên quan đến các.
Nhà đầu tư, trong đó có các nhà đầu tư nước ngoài. Về tác động của dòng vốn từ EU vào Việt Nam thế.
Nào sau khi hai hiệp định này có hiệu lực, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Chắc chắn sẽ có cái sự thay đổi khá lớn trong dòng vốn của các nhà đầu tư EU vào Việt Nam.
Ở đây nó thể hiện qua một số các cái điểm, ví dụ như là cái việc mà các nhà đầu tư EU thì sẽ an tâm hơn.
Cảm thấy an toàn hơn khi đầu tư vào Việt Nam, mà Việt Nam thì đang vốn là một trong những cái trọng tâm, trọng điểm.
Của các nhà đầu tư của EU trong suốt thời gian qua và sẽ lựa chọn Việt Nam thông qua cái khuôn khổ của EVFTA.
Cũng như EVIPA để mà có thể tham gia vào cái thị trường của ASEAN cũng như là CPTPP. Ngược trở lại thì Việt Nam.
Cũng sẽ có các cái quy tắc xuất xứ của EVFTA cũng sẽ đảm bảo cho chúng ta rằng là các nhà đầu tư.
Kể cả các nhà đầu tư ngoài EU cũng sẽ đầu tư vào Việt Nam để có thể tận dụng được các cái ưu thế của.
Xuất xứ của hàng Việt Nam trong cái hiệp định thương mại tự do EVFTA.
Tại buổi họp báo, bà Cecilia Malmstrom, cao ủy thương mại của Liên minh châu Âu cũng nhấn mạnh.
Vai trò của chính các doanh nghiệp trong việc tận dụng những ưu đãi của EVFTA. Hiệp định tạo ra điều.
Kiện thuận lợi hơn, tốt hơn cho các doanh nghiệp, bảo đảm rằng các trở ngại trước đây sẽ được gỡ bỏ.
Tạo ra môi trường thuận lợi hơn. Nhưng quyết định cuối cùng vẫn là của chính các doanh nghiệp.
Đưa ra quyết định có đầu tư hay không cũng là các doanh nghiệp.
Bộ trưởng Môi trường Kinh doanh, Thương mại và Doanh nghiệp Romania Stefan Radu Opra chia sẻ thêm.
Với báo chí, hiệp định EVFTA tạo ra cầu nối, những quy định đều mang tính công bằng, minh bạch.
Lòng tin chính là từ khóa, các hiệp định sẽ không thể thực thi được nếu không có sự tin tưởng lẫn.
Nhau, kể cả những người tiêu dùng, người lao động, vì hiệp định này có tiêu chuẩn rất cao.